Chuyển sang phần tin tức quốc tế, Tổng Giám đốc Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế Rafael Grossi khẳng định.
Cơ quan này sẽ nỗ lực hết sức để ngăn chặn chương trình hạt nhân của Triều Tiên và đảm bảo việc không phổ biến vũ khí hạt nhân quốc tế.
Phủ Tổng thống Hàn Quốc nêu rõ, trong khuôn khổ cuộc gặp Tổng thống Yoon Suk Yeol nhân dịp đang có chuyến thăm Seoul.
Người đứng đầu IAEA nhấn mạnh ông chia sẻ với quan ngại về vấn đề hạt nhân của Triều Tiên và cơ quan này sẽ nỗ lực hết sức.
Để ngăn chặn chương trình hạt nhân của Bình Nhưỡng cũng như đảm bảo việc không phổ biến vũ khí hạt nhân quốc tế.
Về phần mình, Tổng thống Hàn Quốc đề nghị IAEA tham gia các nỗ lực phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên bằng cách tăng cường giám sát.
Cũng như sẵn sàng thanh tra các hoạt động hạt nhân của Bình Nhưỡng.
Tổng giám đốc IAEA cũng kêu gọi Triều Tiên thực hiện trách nhiệm của nước này theo các nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Hợp tác với IAEA và giải quyết các vấn đề còn tồn đọng, đặc biệt là những vấn đề phát sinh kể từ khi các thanh sát viên của IAEA rời khỏi Bình Nhưỡng vào năm 2000.